Từ hôm nay, với đới gió đông bắc được tăng cường thêm, kết hợp với những nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Thì mưa vừa mưa to đến rất to được dự báo sẽ còn tiếp diễn cho khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho tới Ninh Thuận.
Với lượng mưa trong đợt này từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12 sẽ phổ biến từ 200 đến 300 mm.
Tâm mưa to đến rất to tập trung chủ yếu ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho tới Phú Yên với lượng mưa từ 400 mm trong 4 ngày.
Mưa to lại gắn liền với lũ trồng lũ nên cuộc sống của người dân tại khu vực miền Trung đang khá khó khăn.
Trong đợt lũ này thì đỉnh lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận phổ biến ở mức báo động 2, báo động 3 và trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng ven sông.
Trong khi đó thì tại Nam Bộ mưa giảm dần về lượng và lui dần về khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Còn ban ngày thì trời phổ biến có mây thay đổi và đôi lúc hửng nắng.
Nhiệt độ ngày mai ở khu vực sẽ chủ yếu từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên do mây còn nhiều và còn có mưa rào và dông rải rác nên nhiệt độ cao nhất ngày mai còn dao động trong khoảng mát mẻ từ 23 đến 26 độ.
Trên biển, không khí lạnh sẽ được tăng cường bổ sung thêm vào ngày mai sẽ làm cho các vùng biển ven bờ.
Bao gồm Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi và khu vực Bắc Biển Đông.
Duy trì gió đông bắc có cường độ mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Tình trạng biển động với sóng biển cao từ 2 đến 4 mét và còn kèm theo mưa rào và rông nên khá nguy hiểm.
Vùng biển phía Nam từ Bình Định trở vào cho tới Cà Mau và khu vực phía Nam Biển Đông có gió Đông Bắc cấp 5.
mưa rào và rông xảy ra rải rác, khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn dông có thể xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Thank you.